Thưa quý vị, bệnh tay chân miệng thường gặp ở trẻ em.
Bệnh xuất hiện do thói quen ăn uống, vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường chưa tốt, làm mầm bệnh lây lan.
Bệnh tay chân miệng thường gây chán ăn, bỏ ăn hay từ chối không ăn do tình trạng nhiễm trùng gây sốt, viêm loét ở miệng hay đau họng.
Và ngoài việc tuân thủ chỉ định của bác sĩ thì chế độ dinh dưỡng giúp trẻ tăng cường sức đề kháng, giúp trẻ mau phục hồi và tăng hiệu quả điều trị bệnh.
Vậy trẻ cần được bổ sung dinh dưỡng và chăm sóc như thế nào? Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ, thì đối với trẻ bị tay chân miệng thì cần lưu ý chế độ dinh dưỡng ra sao?
Chế độ dinh dưỡng đối với trường hợp các cái bé bị tay chân miệng.
Thì cần phải đảm bảo là đủ về năng lượng.
Chế độ ăn được chế biến dưới dạng mềm, lỏng.
Mục đích là mềm lỏng sẽ đưa vào trong cơ thể được đầy đủ năng lượng.
Mềm lỏng sẽ không kích thích cái vùng hầu họng, trẻ sẽ không bị đau và trẻ sẽ ăn được đủ các cái chất dinh dưỡng.
Trong chế độ dinh dưỡng cũng phải cung cấp đủ về năng lượng này, đủ về chất đạm, chất béo, chất bột đường.
Và đặc biệt là các cái chất vitamin, nhóm vitamin nhóm B, vitamin C, vitamin D và vitamin E giúp cho trẻ cung cấp đầy đủ để tăng sức đề kháng và nhanh khỏi bệnh.
Thưa bác sĩ thì khi mà trẻ bị tay chân miệng thì cần kiêng những thực phẩm gì?
Đối với trẻ bị mắc tay chân miệng thì trong cái chế độ ăn thì chú ý các cái nhóm quả.
Nhóm quả mà chứa axit, ví dụ như là cam quýt thì nó sẽ làm tổn thương.
Các cái niêm mạc ở đường tiêu hóa.
Hai nữa là các cái loại thực phẩm mà sinh hơi.
Ví dụ như nhóm rau họ cải gây sinh hơi.
Bởi vì là virus Enterovirus nó sẽ làm có thể là làm tổn thương niêm mạc ruột.
Cho nên là khi sử dụng các loại thực phẩm mà sinh hơi sẽ làm cho trẻ đang có các cái triệu chứng.
Có những trẻ bị triệu chứng như là tiêu chảy, đầy hơi chướng bụng.
Chính vì thế.
Sẽ không sử dụng các loại họ rau họ cải để trong cái chế độ dinh dưỡng.
Cái thứ ba nữa là không sử dụng các cái chất cay, các cái vị cay.
Khi mà trẻ ăn các cái loại đó thì sẽ làm cho trẻ đau hơn.
Và thứ nữa đó là không sử dụng các cái chất kích thích.
Ví dụ như các cái loại nước ngọt là cũng không có sử dụng.
Bởi vì trong đó có các cái chất có ga nó cũng làm cho tổn thương niêm mạc ruột.
Sau khi điều trị bệnh tay chân miệng thì cha mẹ cần lưu ý chế độ dinh dưỡng cho trẻ ra sao để phục hồi lại sức khỏe, thưa bác sĩ?
Khi mà trẻ bị tay chân miệng thường hay sẽ hay bị tụt cân.
Tụt cân thì cân nặng sẽ thấp hơn bình thường, thấp hơn.
Chính vì vậy sau khi phục hồi, để mà phục hồi tốt, bắt kịp với tăng trưởng của trẻ.
Thì người bố mẹ sẽ cần phải cung cấp chế độ dinh dưỡng bồi dưỡng. Thì trong.
Chế độ dinh dưỡng sẽ đưa cái mức năng lượng cung cấp vào vượt ngưỡng độ khoảng 5 đến 10%.
Nhưng nếu như trẻ mà lại tụt cân từ 5 đến 10% so với cân nặng khuyến nghị thì chế độ dinh dưỡng cần phải cung cấp cao hơn.
Có thể thậm chí đến 20% vượt cái mức năng lượng khuyến nghị.
Tôi lấy ví dụ như là trẻ 2 tuổi, 1 đến 3 tuổi ăn 1.300 kilocalo.
Thì khi mà trẻ bị ốm, tụt cân.
Thì trẻ không chỉ ăn 1.300 kcal.
Trẻ phải ăn đến 1.400, 1.500 kcal trong một ngày.
Với cái 1.400 1.500 kilocalo trong một ngày thì cần phải đảm bảo trong chế độ ăn có đầy đủ các cái nhóm.
Ví dụ như là cơm, thịt, cá, rau, quả và sữa.
Trong một cái bữa ăn phải có năm thành phần đó.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Các bác sĩ dinh dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là những chuyên gia về lĩnh vực dinh dưỡng.
Cùng đội ngũ chuyên viên tiết chế được đào tạo bài bản.
Quy trình làm việc chuyên nghiệp.
Để đưa ra lời khuyên về chế độ ăn uống an toàn hợp lý.
Dựa trên thông tin về bệnh sử, nghề nghiệp của mỗi cá nhân.
Đội ngũ y bác sĩ sẽ cùng người bệnh tăng cường dinh dưỡng hỗ trợ.
Tư vấn chế độ ăn bệnh lý mãn tính liên quan đến dinh dưỡng.
Phòng ngừa và điều trị thiếu hụt dinh dưỡng.
Trong suốt thời gian qua.
Phân khoa dinh dưỡng tiết chế luôn đóng góp tích cực.
Trong công tác điều trị thông qua các hoạt động như.
Cung cấp suất ăn bình thường và suất ăn bệnh lý.
Tư vấn chế độ dinh dưỡng và can thiệp dinh dưỡng.
Nâng cao thể trạng cho người bệnh có vấn đề về dinh dưỡng.
Giúp nhanh chóng hồi phục sức khỏe sau điều trị. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.